Liên quan đến vụ việc hai xà lan gặp nạn trên vùng biển Bình Thuận, tính đến 12 giờ ngày hôm nay ngày 9 tháng 3.
Lực lượng chức năng đã cứu được 5 thuyền viên trên hai xà lan bị sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Phú Quý vào ngày 8 tháng 3.
Hai xà lan bị sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Phú Quý vào ngày 8 tháng 3 gồm LA 05923 và LA 05922. Vào lúc
8 h 40 phút ngày 8 tháng 3, tàu Superdong Phú Quý 1 trong quá trình tìm kiếm đã phát hiện và vớt được 3 thuyền viên của xà lan LA 05.
Các thuyền viên sức khỏe đều bình thường và đã được đưa vào đảo Phú Quý an toàn.
Lúc 11 h ngày 9 tháng 3, tàu cá BTH 85372 TS thông tin đã cứu được hai thuyền viên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đang liên lạc với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Để điều động tàu sar 413 tìm kiếm.
Ngoài hiện trường tiếp cận tàu cá để tiếp nhận hai thuyền viên này, chăm sóc sức khỏe và đưa vào bờ.
Như vậy là tính đến 12 h ngày 9 tháng 3, lực lượng chức năng đã cứu được 5 thuyền viên trên hai xà lan bị nạn.
Hiện máy bay trực thăng đã huy động được cùng với tàu cảnh sát biển 6007 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Và tàu sar 401 3 của Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Và nhiều tàu cá của ngư dân vẫn đang khẩn trương tìm kiếm hai thuyền viên còn lại.
Trước đó, khoảng 15 h.
Ngày 8 tháng 3, trạm biên phòng CKC Phú Quý và Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận nhận được thông tin hai xà lan có 7 người.
Khi đang hành trình ngang qua vùng biển Phú Quý thì gặp sóng to gió lớn, các thuyền viên bỏ tàu và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Vào ngày hôm nay chín tháng 3, Công an phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bàn giao đối tượng Trần Minh Quang sinh năm 1988, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công.
An tỉnh Hậu Giang xử lý theo thẩm quyền.
Quang chính là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang phát lệnh truy nã đặc biệt toàn quốc về tội giết người.
Vào khoảng 23 h ngày 5 tháng 7 năm 2022, Quang và Lê Quốc Ái sinh năm 1900.
Cùng một số người khác tổ chức nhậu tại cầu Bữu Long thuộc xã Phương Bình, huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Đến khoảng giờ ngày 6 tháng 7, giữa Quang và Ái đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả.
Quang đã cầm cây kéo đâm nhiều nhát vào người của Ái.
Ái đã phải chạy trốn xuống mé sông để nằm.
Sau đó Ái được đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng bị thương tật trên 40%.
Sau khi gây án, Quang cùng với gia đình bỏ trốn đến thuê trọ tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và đi làm thợ hồ.
Tại đây, tổ trinh sát hình sự công an phường An Bình phát hiện Quang là đối tượng truy nã nên tiến hành bắt giữ vào sáng ngày hôm nay.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển ma túy, vật chứng thu giữ được là 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Theo đó, vào lúc 12 h 30 phút ngày 8 tháng 3.
Tại quốc lộ 8C thuộc thôn 8 xã Sơn Hồng, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Đồn biên phòng Sơn Hồng, Cục Phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với công an xã Sơn Hồng bắt quả tăng đối tượng Pa Tech Vừ sinh năm 1988.
Thường trú tại bản Thồng Trà Lớn, huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào.
Vư bị bắt giữ khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Điện thoại di động và một số vận dụng khác.
Qua đấu tranh bước đầu, Vừ khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Lào.
Từ khu vực thủy điện Nâm Ngang Lào đưa sang Việt Nam.
Bàn giao cho một người lạ mặt để lấy tiền công là 1.000 usd.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng.
Điều tra hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định.
Sáu đối tượng liên quan đến các hành vi mua bán chứa chấp việc sử dụng.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán Laos Louis.
Thuộc địa bàn thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với công an huyện Bình Xuyên.
Kiểm tra quán Laos Louis phát hiện 87 đối tượng là khách và nhân viên.
Phục vụ trong quán có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh có 26 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm có 6 gói nhỏ, 5 viên ma túy tổng hợp.
Và các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án để điều tra theo quy định.
Kính thưa quý vị, năm 2022 với nhiều cách thức vận động đa dạng phù hợp.
Quỹ vì người nghèo, quỹ vì biển đảo quê hương và tuyến đầu Tổ quốc.
Và nguồn ủng hộ cứu trợ thành phố Hồ Chí Minh đều đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Trong đó, quỹ vì người nghèo đạt gần 248% so với chỉ tiêu hàng năm.
Và đây là thông tin đáng chú ý được nêu ra tại hội nghị sơ kết công tác vận động.
Quản lý quỹ vì người nghèo, quỹ vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc.
Nguồn ủng hộ cứu trợ thành phố năm 2022 và công tác chăm lo Tết Quý Mão năm 2023.
Do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố tổ chức chiều nay, ngày 9 tháng 3.
Quỹ vì người nghèo đã nhận được sự chung tay đồng hành của các tổ chức cá nhân.
Trong và ngoài thành phố với tổng số tiền gần 310 tỷ đồng.
Trong đó đã chi hơn 265 tỷ đồng chăm lo nhà ở, phương tiện, sinh kế khám chữa bệnh.
Cho người nghèo, hỗ trợ học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố cũng đã phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội.
Vận động các cơ quan đơn vị doanh nghiệp nhận bảo trợ đến năm 18 tuổi.
Cho hơn 1.500 trẻ mồ côi do Covid-19.
Ngoài ra trong năm 2022, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Cục đã tiếp nhận hơn 6,7 tỷ đồng ủng hộ công tác phòng chống dịch.
Và hơn 500 triệu đồng kinh phí mua vaccine.
Những con số nêu trên thể hiện sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Các doanh nghiệp mạnh thường quân và các tầng lớp nhân dân thành phố.
Trong việc đóng góp ủng hộ quỹ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an tp Hcm phải luôn giữ mình, không sa ngã trước sự mua chuộc.
Và lôi kéo của các phần tử xấu, lợi ích nhóm, không bị cám dỗ bởi những danh lợi tầm thường.
Tiếp tục học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đây là một trong những nội dung được lãnh đạo công an thành phố nhấn mạnh.
Tại lễ tuyên dương tập thể cá nhân tiêu biểu trong thực hiện 6 điều bác dạy.
Công an Nhân dân kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy.
Công an Nhân dân và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi cùng ban giám đốc Công an Tp Hcm.
Trao bằng khen cho 24 tập thể và 51 cá nhân thuộc các phòng nghiệp vụ, công an 21 quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức. Đây là những tấm gương sáng của cán bộ chiến sĩ công an tp Hcm.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần quan trọng vào quá trình xây dựng phát triển tp hcm ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Phát biểu tại buổi lễ, Giám đốc Công an Tp Hcm Lê Hồng Nam ghi nhận biểu dương.
Gương cá nhân tập thể tiêu biểu của lực lượng công an tp hcm, đồng thời mong muốn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Công an tp Hcm ở bất kỳ cương vị nào, hoàn cảnh nào.
Cũng phải khắc ghi lời dạy của Bác và phải tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện.
Đặc biệt là phải luôn giữ mình không sa ngã trước sự mua chuộc lôi kéo của các phần tử xấu.
Lợi ích nhóm, không bị cám dỗ bởi những danh lợi tầm thường, tiếp tục học tập thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Dịp này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm và các đại biểu cắt băng khai mạc triển lãm ảnh.
Về lực lượng công an tp hcm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Liên quan đến vụ lừa đảo qua mạng điện thoại bằng cách gọi điện cho phụ huynh.
Để thông báo trẻ bị tai nạn và yêu cầu chuyển tiền.
Công an tp Hcm và Sở Giáo dục Đào tạo phủ nhận việc lộ thông tin có liên quan đến nhà trường.
Và Sở Giáo dục Đào tạo.
Thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội.
Và công tác phòng chống dịch trên địa bàn tp hcm chiều nay, ngày 9 tháng 3 năm 2020.
Công an tp Hcm cho biết cho đến nay, công an thành phố đã tiếp nhận nhiều tin trình báo.
Từ người dân về vụ việc lừa đảo qua điện thoại.
Các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo rất bài bản, có sự chia vai người đóng giáo viên chủ nhiệm.
Người đóng vai bác sĩ để tạo niềm tin cho phụ huynh, yêu cầu phụ huynh chuyển tiền.
Hiện Công an tp Hcm đã phát đi các khuyến cáo và tham mưu cho ban chỉ đạo 138.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Tuyên truyền cho người dân nên bình tĩnh khi tiếp nhận các thông tin này.
Và liên lạc với nhà trường để xác minh.
Ngoài ra, công an thành phố cũng phủ nhận việc lộ lọt thông tin cá nhân.
Xuất phát từ nhà trường và Sở Giáo dục Đào tạo tp.
Phố. Những trường hợp chúng ta đến những cửa hàng, chúng ta làm những thẻ khách hàng thân thiết.
Để cho học sinh thôi, hay là thẻ khu vui chơi hay chỗ ăn uống.
Rồi chúng ta sử dụng hay là các cái trung tâm học tập ngoại ngữ thì.
Những trường hợp chúng ta sử dụng có khai báo thông tin cho các cơ sở.
Thì đều có nguy cơ bị lộ lọt thông tin.
Còn đối với các cơ quan nhà nước như là trường học hay là các cơ quan nhà nước.
Sở Giáo dục Đào tạo chẳng hạn thì việc sử dụng các thông tin và quản lý thông tin.
Thì có cái quy định quy chế quản lý khá chặt chẽ và có kiểm tra bảo mật, kiểm tra an toàn.
Đồng quan điểm với Công an tp Hcm, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng cho rằng.
Dữ liệu chuyển đổi số do Sở Giáo dục Đào tạo quản lý được kiểm soát chặt chẽ.
Nên không thể lộ lọt được.
Dữ liệu mà thực hiện trong.
Tác chuyển đổi số của ngành là được thực hiện nghiêm ngặt theo cái quy định bảo mật.
Và dữ liệu ở ngành giáo dục được ban hành bằng quy chế.
Phân công nhiệm vụ, trách nhiệm cụ thể của từng đơn vị.
Và nó được ghi nhận, đăng nhập bằng tài khoản và được ghi nhận.
Dấu vết trên hệ thống.
Nên cái việc mà sử dụng mà lộ lọt từ cái ngành giáo dục.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc này nó không có.
Liên quan đến vụ việc, Công an tp Hcm cho biết đến ngày 9 tháng 3.
Công an thành phố đã nhận 4 tin báo từ cơ quan báo đài.
Và ba tô giác của người dân về vụ việc nêu trên.
Đối với vụ việc này, ngày 8 tháng 3 ở huyện Củ Chi, tp hcm.
Cũng có hai người dân cung cấp về vụ việc đã nhận các cuộc điện thoại trên.
Tuy nhiên do đã có thông tin báo chí phản ánh và nhà trường cảnh báo.
Nên cũng đã cảnh giác.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có báo cáo về 107 công trình xây dựng.
San lấp lấn chiếm và vi phạm hành lang bảo vệ bờ sông.
Kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Trong đó tập trung chủ yếu ở các huyện Bình Chánh và Nhà Bè.
Cụ thể, địa phương có nhiều công trình xây dựng không phép, trái phép.
Lấn sông kênh rạch nhất là huyện Bình Chánh với 30 trường hợp.
Kế đến là huyện Nhà Bè 25 trường hợp, thành phố Thủ Đức 18 trường hợp.
Quận 7 bảy trường hợp.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị chính quyền các quận quyện tp Thủ Đức.
Quận 7, quận 12, quận Bình Thạnh, huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè.
Bình Chánh và Cần Giờ chỉ đạo lực lượng tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm trường hợp.
Xây dựng công trình không phép, trái phép trong phạm vi hành lang bảo vệ trên bờ sông kênh rạch.
Thuộc địa bàn quản lý.
Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị Sở Xây dựng chỉ đạo lực lượng thanh tra xây dựng.
Phối hợp Ủy ban nhân dân các địa phương kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm.
Thông tin từ tỉnh Đồng Nai cho biết, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Vừa ký văn bản gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh góp ý phương án xây thêm 3 cây cầu mới kết nối hai địa phương.
Theo đó, ba cây cầu mới kết nối tp hcm và Đồng Nai gồm.
Cầu kết nối thành phố Thủ Đức, quận 9 cũ với xã Tam An, huyện Long Thành, tạm gọi cầu Đồng Nai 2.
Cầu thay phà Cát Lái và cầu kết nối khu vực phía Nam tp hcm với huyện Nhân Trạch, tạm gọi cầu Phú Mỹ 2.
Cụ thể, tỉnh Đồng Nai thống nhất bổ sung vào quy hoạch hai địa phương vị trí cầu kết nối.
Tại tp Thủ Đức và xã Tam An. Cầu có quy mô 6 làn xe, giai đoạn đầu tư hai nghìn.
Phía Đồng Nai cũng đề nghị phía tp hcm cập nhật vị trí kết nối vào tuyến đường dt 777B.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cập nhật trong quy hoạch sử dụng đất của huyện Long Thành.
Hiện nay trên thực tế chỉ có cầu Long Thành trên cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Là cây cầu duy nhất kết nối giữa hai địa phương, còn cầu Đồng Nai trên quốc lộ 1.
Và cầu Hóa An trên quốc lộ 1K đi qua địa phận tỉnh Bình Dương trước khi vào tp hcm.
Hiện các tuyến đường này đã quá tải, thường xuyên xảy ra ủng tắc khiến giao thông gặp khó khăn.
Do đó, việc bổ sung xây dựng thêm ba cây cầu trên sẽ góp phần chia sẻ lưu lượng.
Cho các cây cầu hiện hữu đang quá tải.
Được xây dựng trước năm 1975, quy mô 4 tầng với diện tích là khoảng 3.200 m2.
Chung cư Vĩnh Hội tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh là một trong những chung cư cũ xuống cấp nghiêm trọng.
Được thành phố xếp loại nguy hiểm cấp D, có nguy cơ đổ sập và cần di dời.
Tuy nhiên, đến nay thì công tác di dời vẫn chưa được thực hiện.
Đã khiến hàng trăm hộ dân tại đây vô cùng lo lắng vì sự an toàn của mình và gia đình.
Thấp thỏm, lo âu, sợ sệt là tâm lý chung của hàng trăm hộ dân sống tại đây.
Theo bà Hà là một người dân sống lâu năm tại chung cư Vĩnh Hội.
Tình trạng những mảng tường bê tông trên trần tại hành lang cầu thang bong tróc diễn ra thường xuyên.
Không chỉ diễn ra bên ngoài căn hộ.
Mà ngay trong chính các nhà, dù gia đình đã tiến hành cải tạo nhiều lần.
Nhưng vẫn bị bong tróc rơi xuống gây nguy hiểm.
Cũng như thành phố mình đã xuống khảo sát thì năm 2016 thì chung cư này thuộc cấp độ D, tất nhiên là xuống cấp trầm trọng mà.
Vì vừa qua thì xây dựng cái cầu Ông Lãnh thì coi như là chung cư này cũng bị nó hiện nay là nó bị lún á.
Thứ nhất, thứ hai là việc gia cố các khu vực mà hiện nay chúng ta thấy đó là nó bị vỡ ra đó.
Gia cố cách đây cũng hơn 15 năm rồi.
Vì thế nên là.
Chung cư xuống cấp dữ lắm.
Cứ mỗi lần mà mưa gió lớn thì lại là có những cái miếng gạch nó lại rớt.
Những mảng tường bong tróc, những đoạn lan can siêu vẹo.
Mảng bê tông thạch cao trên trần nhà bị bong tróc trông nhếch nhác.
Ở giữa khoảng trống những căn nhà, nhiều nơi ngập trong rác thải bốc mùi khó chịu.
Đã báo cáo nhiều lần, chính quyền cũng nhiều lần xuống kiểm tra.
Tuy nhiên, theo người dân ở đây, trong 3 đến 4 năm qua.
Chung cư cũng chỉ được dịch vụ công ích quận xuống chống đỡ bằng các cột thép như thế này.
Hiện tại thì cái chung cư này nó xuống cấp, coi như là được xếp vào cái loại D.
Thành ra nó cũng có ảnh hưởng một phần đến phần lớn đến người dân.
Thứ nhất là người ta cũng lo là nó nhiều khi ra rồi những cái nó cũ kỹ quá đó.
Rồi nó rơi những cái mảng bê tông nó xuống.
Nhiều khi người ta đứng ở trong nhà nó cũng rớt nữa.
Người ta cũng sợ, lo, người dân ta cũng lo lắm.
Người dân ở đây đó thì người ta cũng mong muốn rằng đối với lại nhà nước mình.

Đối với cũng có cái quan tâm là cũng có cái xóm.
Có thể cho người dân người ta có cái cuộc sống nó mới mẻ với lại nó đẹp hơn, khang trang hơn.
Theo các hộ dân sinh sống tại chung cư Vĩnh Hội.
Chính quyền nhiều lần mời các cư dân bàn bạc phương án di dời ra nơi ở mới.
Cũng như các chính sách đền bù.
Tuy nhiên đến nay, phương án hỗ trợ người dân vẫn chưa được thống nhất.
Trước đó, tp hcm quyết định ủy quyền phân công tp Thủ Đức.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Được toàn quyền chủ động cải tạo nhà chung cư cần tháo dỡ.
Quận huyện có đầy đủ cơ sở pháp lý để xử lý đẩy nhanh tiến độ thực hiện di dời.
Nhưng đến nay, tiến độ di dời vẫn chưa đạt được kỳ vọng.
Tâm lý thấp thỏm lo âu của hàng trăm hộ dân tại các chung cư cũ như thế này.
Vẫn chưa biết đến lúc nào mới chấm dứt.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 9 người của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910D.
Ở bãi đỗ xe công cộng và dịch vụ Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can gồm Vũ Mạnh Cường sinh năm 1974, giám đốc trung tâm.
Phạm Trung Hiếu sinh năm 1978, phó giám đốc trung tâm và 7 đăng kiểm viên của cơ sở này.
Theo cơ quan công an, khi làm dịch vụ đăng kiểm cho các phương tiện.
Vũ Mạnh Cường đã giao cấp dưới thay nhau thu tiền của chủ xe hoặc tài xế.
Để bỏ qua các lỗi vi phạm về tiêu chuẩn đăng kiểm như thiếu dây đai ghế sau.
Không có búa thoát hiểm, đổi màu sơn ô tô, hỏng đèn lùi.
Từ cuối năm 2018 đến tháng 9 năm 2022, các bị can đã nhận khoảng 5 tỷ đồng.
Qua đó, Vũ Mạnh Cường và nhóm còn lại hưởng lợi bất chính từ 2 đến 10 triệu đồng mỗi tháng.
Tùy vào vị trí và chức vụ công tác.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân thì các đối tượng lừa đảo.
Đã giả danh lực lượng công an để hòng chiếm đoạt tài sản.
Một vụ việc vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Kịp thời ngăn chặn và bảo toàn cho người dân số tiền là 1 tỷ đồng.
Công an xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An tiếp nhận tin báo của một nạn nhân trình báo.
Có một đối tượng gọi điện thoại tự xưng là đội trưởng đội điều tra phòng chống tội phạm kinh tế.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo người này có số tiền lớn gửi tại ngân hàng Agribank.
Bị dò dỉ thông tin, nếu không kịp thời bảo mật sẽ bị mất số tiền trên.
Sau đó đối tượng đe dọa nạn nhân cung cấp thông tin cá nhân liên quan.
Và yêu cầu chuyển số tiền là 1 tỷ đồng vào số tài khoản.
Mang tên Đỗ Văn Quỳnh tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Và không được để cho người khác biết.
Sau khi chuyển tiền xong không liên lạc lại được với đối tượng.
Nghi ngờ đã bị lừa nên nạn nhân trình báo với cơ quan chức năng.
Tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Diễn Châu phối hợp với công an xã Diễn Yên.
Ngay lập tức yêu cầu ngân hàng Agribank tạm dừng giao dịch chuyển tiền.
Để phục vụ công tác xác minh điều tra.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn được hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng xấu.
Bảo vệ được tài sản lớn của công dân.
Hiện công an huyện Diễn Châu, công an xã Diễn Yên đã phối hợp với ngân hàng Agribank.
Trao trả số tiền là 1 tỷ đồng cho gia đình nạn nhân.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 6 năm 2022 thì Bộ Công an triển khai tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu phổ thông.
không gắn chip điện tử trực tiếp
Tử trực tuyến trên cổng dịch vụ công.
Lợi dụng điều này thì một số đối tượng đã đăng tải tin, bài viết hoặc tiếp cận mời chào về dịch vụ làm hộ chiếu online.
Để trục lợi với chi phí cao gấp nhiều lần mức lệ phí do nhà nước quy định.
Việc triển khai cấp hộ chiếu trực tuyến đã mang lại nhiều thuận lợi cho người dân, giúp công dân dễ dàng và chủ động nộp hồ sơ.
Đề nghị cấp hộ chiếu vào bất kỳ thời gian, địa điểm nào thông qua các thiết bị điện tử có kết nối internet.
Mà không phải đến trực tiếp cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Hôm nay tôi vừa được làm cấp hộ chiếu online tại đây.
Thì tôi thấy là việc cấp hộ chiếu online vô cùng tiện ích, giúp cho tôi làm thủ tục rất là nhanh chóng, gọn lẹ.
Tôi có thể không cần đến đây cũng có thể làm được, làm tại nhà.
Ngoài ra tôi có thể hỗ trợ những người thân của tôi để làm thủ tục một cách nhanh chóng, gọn lẹ hơn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều nội dung mời chào về dịch vụ.
Làm hộ chiếu online để trục lợi với chi phí cao gấp nhiều lần mức lệ phí do nhà nước quy định.
Theo đó, khi làm hộ chiếu trực tuyến qua dịch vụ cò mồi, các đối tượng yêu cầu công dân phải cung cấp.
Ảnh chụp căn cước công dân hai mặt, ảnh chân dung, số điện thoại, email chính chủ, địa chỉ và mã số OTP.
Khi đó, công dân không chỉ mất tiền mà còn tiềm ẩn nguy cơ bị đánh cắp, mua bán, lộ lọt thông tin cá nhân.
các đối tượng xấu dễ dàng sử dụng thông tin
Dàng sử dụng thông tin cá nhân của công dân để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật như đăng ký mở tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên các ứng dụng trực tuyến, đăng ký số điện thoại trả sau, đăng ký mã số thuế ảo hoặc đánh cắp các tài khoản trực tuyến như tài khoản ngân hàng, Facebook, Zalo.
Sau đó thực hiện lừa đảo trên mạng xã hội.
Mỗi người dân thì nên tự nộp hồ sơ cấp hộ chiếu online để có thể thuận tiện cho việc theo dõi kết quả cấp hộ chiếu.
Điều thứ hai là chúng tôi khuyến cáo người dân là tuyệt đối là không cung cấp các thông tin, chia sẻ các thông tin cá nhân của mình như là căn cước công dân, số điện thoại, địa chỉ email, tài khoản ngân hàng.
Cung cấp thông tin cho các đối tượng trung gian, đặc biệt là những cái đối tượng mà đang quảng cáo làm dịch vụ cấp hộ chiếu online.
Cũng như là những cái đối tượng mà ngoài trụ sở cơ quan công an để tránh cái nguy cơ làm lộ lọt, đánh cắp thông tin hoặc các đối tượng xấu có thể lợi dụng cái thông tin cá nhân của mình.
Để thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thời gian tới, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Phú Thọ sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền tới người dân.
Nhằm hạn chế các dịch vụ tự phát lôi kéo người dân để thu phí.
Mỗi người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, không nên sử dụng các dịch vụ làm hộ chiếu trái quy định.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Ngày 31 tháng 3 là hạn cuối rà soát các trường hợp người lao động.
Bị giãn việc, mất việc do doanh nghiệp bị cắt giảm đơn hàng.
Đây là yêu cầu của Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đối với các quận, huyện, thị xã.
Nhằm hỗ trợ người lao động theo nghị quyết của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đối tượng được hỗ trợ bao gồm đoàn viên công đoàn, người lao động bị giảm giờ làm, ngừng việc.
Tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không lương, chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2023.
Mức hỗ trợ là từ 1 đến 3 triệu đồng một người tùy từng trường hợp.
Với mỗi trường hợp người lao động được hỗ trợ một lần, trường hợp đủ điều kiện hưởng.
Nhiều chính sách hỗ trợ khác nhau thì được hưởng chính sách có mức hỗ trợ cao nhất.
Trước việc người dân đổ xô chặt hạ các loại cây như là cao su, điều, tiêu, cà phê.
Để trồng sầu riêng khá rầm rộ thì các ngành chức năng của tỉnh Bình Phước.
Cùng các nông hộ trồng sầu riêng đều đưa ra những khuyến cáo.
Để tránh tình trạng cung vượt cầu trong tương lai.
Tại Bình Phước, khoảng 2 năm trở lại đây, phong trào trồng sầu riêng đang phát triển khá ồ ạt.
Nhiều người dân đang từng bước cưa chặt các loại cây trồng truyền thống như là điều, tiêu, cà phê, cao su.
Để chuyển qua trồng các loại trái cây, đặc biệt là sầu riêng.
Vì đây là loại cây trồng được đánh giá mang lại giá trị kinh tế rất cao.
Theo Cục Thống kê của tỉnh Bình Phước, diện tích sầu riêng đến cuối năm 2000.
Đã đạt 4.802 ha.
Tăng khoảng 28,4% so với năm 2021.
Trong đó diện tích cho sản phẩm là khoảng 2.289 ha, tăng 611 ha.
Trong khi đó, diện tích cây hồ tiêu ghi nhận giảm 1.144 ha.
Cây cà phê giảm 604 ha trong năm hai nghìn hai mươi.
Đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết.
Đơn vị này đã chỉ đạo các địa phương cần có định hướng quản lý phát triển sầu riêng theo quy hoạch của tỉnh.
Đồng thời có những khuyến cáo trong việc.
Phải tìm hiểu thật kỹ về kỹ thuật, sự phù hợp với đất, nước.
Rồi các điều kiện chăm sóc canh tác để đạt các tiêu chuẩn chất lượng.
Cũng như năng suất để đảm bảo được chất lượng các cây trồng sau này.
Thưa quý vị, sau 7 lần tổ chức thì lễ hội cà phê Buôn Mê Thuột.
Đã trở thành một sự kiện quan trọng của ngành cà phê Việt Nam.
Để lại ấn tượng tốt đẹp với người dân, du khách trong nước và quốc tế.
Sau 2 năm tạm dừng tổ chức do ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Thì lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2000.
Chính thức được khai mạc vào ngày 10 tháng 3 tới.
Đang được người dân cũng như doanh nghiệp háo hức chờ đợi.
Trong lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm hai nghìn.
Hội sinh vật cảnh tỉnh Đắk Lắk được chọn chủ trì triển lãm hội thi sinh vật cảnh tỉnh Đắk Lắk.
Một nội dung trong chương trình của lễ hội.
Để khu trưng bày với các tác phẩm nghệ thuật thu hút sự quan tâm của người dân cũng như du khách.
Theo đúng chủ đề của lễ hội, ngay từ đầu tháng 3.
Hội đã phân công công việc cho từng nhóm theo từng chủ đề.
Hội sinh vật cảnh đã có triển khai nhiều cuộc họp.
Thứ nhất là truyền đạt cho toàn thể các hội viên và các câu lạc bộ rằng đây là lần đầu tiên.
Tỉnh thực sự đã đánh giá cái hoạt động của hội chim Vân Cảnh.
Nên đưa cái hội sinh vật cảnh vào trong cái hoạt động chính của cái lễ hội cà phê.
Để cho các câu lạc bộ và các nghệ nhân có một cái niềm vui.
Sự khích lệ để mà chuẩn bị những cái tác phẩm tham gia một cách nó mạnh nhất.
Lễ hội cà phê lần này, Hội sinh vật cảnh được nằm trong cái chương trình chính của lễ hội.
Cá nhân tôi rất là phấn khởi, cho nên từ đó tôi đã chuẩn bị sẵn sàng nhiều tác phẩm rất là đẹp.
Cũng như cá nhân tôi nói riêng và anh em nghệ nhân trong và ngoài tỉnh nói chung thì cũng đã sẵn sàng.
Đến giờ này tôi đã kiểm soát được là nhiều tác phẩm đẹp để cho ngày triển lãm sinh vật cảnh.
Cùng với lễ hội cà phê 13 năm nay.
Là một trong những đơn vị sản xuất cà phê đặc sản, Hợp tác xã Nông nghiệp Dịch vụ Công bằng Ea Tu.
Thành phố Buôn Ma Thuột đang huy động toàn bộ nhân lực làm hết công suất chuẩn bị nguồn hàng dồi dào.
Cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2024.
Bên cạnh đó, hợp tác xã còn chuẩn bị các phần quà tặng du khách tham quan gian hàng trong thời gian diễn ra lễ hội.
Từ đầu là chúng tôi đã chuẩn bị đăng ký giao hàng.
Rồi sau đó thì lên phương án tiếp theo để mà sản xuất cà phê bột.
Cũng như là cà phê Hòa Tan để lên trưng bày trên lễ hội.
Thì ngày 10 tháng 3 là chúng tôi cũng sẽ tham dự cái lễ khai mạc.
Và một cái cuộc thi pha chế cà phê đặc sản ở tại khách sạn Sài Gòn.
Ban tổ chức kỳ vọng lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Sẽ tạo ra nhiều cú hích phát triển ngành nông nghiệp, ngành hàng cà phê.
Cũng như góp phần giới thiệu, quảng bá hình.
Ảnh, tiềm năng, thế mạnh của Đắk Lắk đến với các nhà đầu tư.
Du khách trong và ngoài nước.
Tiếp theo mời quý vị sẽ đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong mục Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 9 tháng 3.
Sở Du lịch Hiệp hội Du lịch Tp hcm.
Công bố thông tin lễ hội bánh mì Việt Nam lần thứ nhất năm hai nghìn.
Nhằm quảng bá nét độc đáo của ẩm thực Việt Nam.
Và đây cũng là hoạt động kích cầu du lịch của thành phố.
Bánh mì Việt Nam là món ngon đường phố nổi tiếng và là niềm tự hào của người Việt.
Tại Việt Nam, bánh mì có mặt khắp nơi, từ hè phố đến các bữa tiệc sang trọng.
Và là một phần không thể thiếu trong ẩm thực của người Việt lẫn du khách quốc tế.
Ngoài việc được ghi danh từ bánh mì vào từ điển Oxford.
Bánh mì Việt Nam từng được kênh CNN Travel nổi tiếng thế giới.
Đưa vào top 50 thức ăn đường phố ngon nhất châu Á, bên cạnh phở, cà phê Việt.
Dự kiến từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4, Sở Du lịch, Hiệp hội Du lịch Tp hcm.
Sẽ tổ chức lễ hội bánh mì Việt Nam lần thứ nhất năm hai nghìn hai mươi.
Tại nhà văn hóa thanh niên quận 1 tp hcm với sự tham gia của hơn 150 gian hàng.
Trưng bày đa dạng, là nơi hội tụ của hàng trăm đơn vị ẩm thực, nhà hàng du lịch.
Các loại bánh mì của Việt Nam.
Tại đây cũng sẽ diễn ra hội thảo có sự tham gia của các chuyên gia quốc tế.
Xác lập kỷ lục 105 món nhân và món ăn kèm bánh mì, xác lập kỷ lục top.
Thương hiệu bánh mì lâu đời nhất, sáng tạo nhất, biểu diễn làm bánh mì sinh động.
Không gian ẩm thực đặc sắc.
Liên quan đến việc khôi phục lại các tour du lịch giữa Trung Quốc và Việt Nam.
Sau thời gian gián đoạn do Covid-19, chính phủ Trung Quốc đã quyết định đưa Việt Nam.
Vào danh sách thí điểm mở cửa du lịch theo đoàn đợt 2 từ ngày 15 tháng 3.
Ngoài việc mở lại các tour du lịch theo đoàn từ Trung Quốc đến Việt Nam.
Thì Việt Nam sẽ là một trong số các quốc gia được ưu tiên xem xét các chuyến bay thẳng đến Trung Quốc.
Và được bỏ yêu cầu xét nghiệm PCR trước 48 giờ.
Du khách nhập cảnh chỉ cần cung cấp kết quả xét nghiệm nhanh hoặc tổ chức xét nghiệm sát xuất 2%.
Hiện Trung Quốc là thị trường khách quốc tế lớn nhất của Việt Nam trước Covid-19.
Năm 2019, Việt Nam đón 5,8 triệu lượt khách Trung Quốc, chiếm gần 1/3 lượng khách quốc tế.
Người Việt du lịch Trung Quốc đạt khoảng 4,5 triệu lượt.
Đứng đầu danh sách khách đi du lịch nước ngoài. Do đó, việc mở cửa du lịch của hai nước.
Đóng vai trò quan trọng trong sự phục hồi ngành dịch vụ và du lịch sau thời gian dài ảnh hưởng.
Hôm nay ngày 9 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Đã công khai kết quả doanh nghiệp đạt chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2023 lần thứ 27.
Theo đó, cuộc khảo sát người tiêu dùng bình chọn hàng Việt Nam chất lượng cao.
Được thực hiện từ tháng 9 năm 2022.
Với hình thức phỏng vấn trực tiếp tại các điểm bán hàng, người tiêu dùng và khảo sát trực tuyến.
Bước sang năm thứ 27, cộng đồng doanh nghiệp đã có những thay đổi lớn, tư duy sản xuất hướng đến người tiêu dùng.
Và xu hướng phát triển chung của thế giới là xây dựng nền kinh tế xanh.
Kết quả ghi nhận hơn 61.000 lượt bình chọn cho các doanh nghiệp trên phạm vi toàn quốc.
Trong đó có 677 doanh nghiệp được người tiêu dùng bình chọn hàng Việt Nam chất lượng cao.
Sau khi xác minh đối chiếu hồ sơ minh bạch của doanh nghiệp.
Nhận thức về tuân thủ pháp luật kinh doanh, bảo vệ môi trường, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, người lao động.
Đồng thời tiếp nhận đánh giá ý kiến từ 99 sở ngành thuộc 36 tỉnh thành phản hồi thông tin về doanh nghiệp.
Giải trình từ doanh nghiệp, truyền thông và người tiêu dùng.
Ban tổ chức đã xác định trong lần thứ 27 này có 519 doanh nghiệp đạt chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao.
Do người tiêu dùng bình chọn, trong đó 32 doanh nghiệp đạt danh hiệu suốt 27 năm liên tiếp.
Và 41 doanh nghiệp lần đầu được bình chọn.
Lễ công bố dự kiến sẽ được tiến hành vào ngày 14 tháng 3 năm 2023 tại Hội trường Thống nhất Tp Hcm.
Bằng nguồn vốn ngân sách thành phố với tổng mức đầu tư khoảng 8.000 tỷ đồng.
Tuyến đường liên cảng dài khoảng 6 km với lộ giới quy hoạch mặt cắt ngang rộng 60 m, quy mô 12 làn xe, tổng mức đầu tư dự án khoảng 8.000 tỷ đồng.
Về hình thức đầu tư, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề xuất dùng ngân sách đầu tư công trình.
Việc này sẽ thuận lợi cho nguồn thu phí hạ tầng cảng biển, đầu tư dự án giao thông kết nối cảng.
Cát Lái hiện là cảng có sản lượng hàng hóa lớn nhất nước, chiếm 85% so với các cảng phía Nam và 50% cả nước.
Cách Cát Lái khoảng 3 km là cảng Phú Hữu nhưng có lượng hàng hóa rất lớn nên có các tuyến đường xung quanh.
Do đó, nếu dự án được thông qua sẽ tạo thuận lợi lớn cho việc phát triển liên kết vùng và phát triển kinh tế thành phố.
Hiện đang vào chính vụ thu hoạch, nhưng nông dân trồng tiêu và điều ở một số địa phương của tỉnh Đồng Nai gặp phải nhiều khó khăn vì gặp cảnh hạn kép, mất mùa rớt giá.
Sau Tết cũng là lúc nông dân trồng điều ở Xuân Lộc bước vào vụ thu hoạch chính vụ.
Rẫy điều là nguồn thu nhập chính của gia đình ông Nhị. Đã bước vào vụ thu hoạch nhưng nông dân này lo nhiều hơn vui bởi năm nay năng suất giảm khá nhiều.
Như mọi năm thì với thời tiết như thế mà thời vụ như vậy là thu bình quân mỗi một ngày là 70-80 kg trên một ngày.
Ngày nào cũng như ngày nào, nhưng mà bây giờ thì thậm chí 3 ngày mới đi hái lần, mà hái lần chừng độ hơn chục ký, 7-8 ký.
Mà bây giờ thì đồng ý là bây giờ nó mới là đầu mùa thì không biết mai mốt nó có đậu hay không, mà giá cả thì bây giờ nó là đầu mùa mà mới có 25 ngàn ký.
Điều cho thu ít, theo nông dân, do thời điểm cây điều ra hoa thời tiết lạnh lại gặp mưa trái mùa kèm sương muối, khiến hoa bị khô và rụng, tỷ lệ đậu trái cũng vì thế mà thấp hơn mọi năm.
Năng suất giảm, giá điều cũng không khả quan hơn. Hiện thương lái thu mua tại vườn là khoảng 25.000 đồng một ký, thấp hơn 5.000 đồng so với cùng vụ điều năm ngoái. Giá giảm trong khi vật tư phân bón lại không giảm.
Cái đầu tư phân bón là cái thuốc bảo vệ thực vật cao. Đó. Nên là người dân cũng không mặn mà với cây điều lắm, nên thì cũng mong muốn là bây giờ bên Bộ Nông nghiệp là cũng phải sớm muộn là vào cuộc làm sao để ổn định được cái phân bón với cái nguồn thuốc bảo vệ thực vật cho người lao động.
Thứ nhất, hai nữa là để vì mới mặn mà với cái điều vụ sau được.
Vào vụ thu hoạch nhưng giá thấp, năng suất thấp, nông dân chỉ biết trông chờ vào đợt điều tiếp theo đang ra hoa.
Tại bây giờ so với năm ngoái thì điều tại hiện tại là mới có một số hộ thu lạc đác, mà cái lượng điều nó cũng ít.
Nên Hội nông dân phối hợp với các ban ngành cũng tiếp tục tuyên truyền.
Bà con là chủ động phòng ngừa dịch bệnh, phun xịt.
Điều là loại cây dễ phát triển, ít tốn công chăm sóc, nhưng đây là loại cây rất nhạy cảm với yếu tố thời tiết nên dễ bị dịch bệnh dẫn tới mất mùa.
Sau Tết, hồ tiêu mất mùa mất giá, giờ đến cây điều cũng đứng trước nguy cơ thất giá, thất mùa, nông dân đang cần trợ lực.
Sau khi Nghị định 08 trên 2023 trên.
NDCP về trái phiếu doanh nghiệp có hiệu lực từ ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Nhiều chuyên gia cho rằng Nghị định 08 tạo ra hành lang pháp lý cần thiết, nhưng để phục hồi thị trường trái phiếu doanh nghiệp cần thêm nhiều giải pháp đồng bộ khác.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Một số thay đổi lớn trong Nghị định 08 bao gồm.
Nhà phát hành có thể thanh toán gốc lãi trái phiếu đến hạn bằng tài sản khác.
Được kéo dài kỳ hạn trái phiếu tối đa không quá 2 năm.
Nếu có sự đồng ý của trái chủ.
Đáng chú ý, nghị định này hoãn quy định về nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Thời gian phân phối trái phiếu của từng đợt phát hành và yêu cầu kết quả xếp hạng tín nhiệm.
Đối với doanh nghiệp phát hành trái phiếu đến ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Theo đánh giá ban đầu của các chuyên gia, các quy định mới theo Nghị định 08 có giá trị tích cực.
Và là cơ sở cho việc đẩy mạnh các biện pháp nhằm hạ cánh mềm cho trái phiếu hiện nay, nhất là trái phiếu bất động sản.
Sự xác nhận cho các nhà đầu tư về trái phiếu cũng như các cái doanh nghiệp rằng đây là một cái hình thức hợp pháp.
Hợp lý và được các cơ quan quản lý nhà nước ủng hộ và khuyến khích doanh nghiệp chủ động.
Cũng như là nhà đầu tư cũng chủ động trong cái việc mà mình kết nối với nhau để xử lý những cái vấn đề khó khăn.
Mà doanh nghiệp cũng như chính bản thân nhà đầu tư cũng đang gặp phải.
Tích cực ở cái hướng là điều khoản thứ nhất thì cho phép các doanh nghiệp hợp pháp hóa việc doanh nghiệp sẽ có thể hoãn đổi.
Hoán đổi trái phiếu với các sản phẩm tài chính khác như bất động sản hay là cổ phần của các tài sản bất động sản.
Và điều kiện thứ hai là cho phép giãn nợ.
Tại vì trái phiếu bên cạnh nhà đầu tư cá nhân còn có những ngân hàng nắm giữ trái phiếu.
Vậy thì về mặt hệ thống thì nếu mà ngân hàng có thể trì hoãn việc ghi nhận nợ của trái phiếu là nợ xấu.
Thì nó sẽ có thể tránh được yếu tố tâm lý ví dụ đối với người gửi tiền với khách hàng của ngân hàng. Nhất.
Với doanh nghiệp thì khi được.
Giảm việc khi chưa phải bị ghi nhận thành nợ xấu, chuyển nhóm nợ thì cái khả năng phục hồi sau đó của họ sẽ tốt hơn.
Nếu việc ra đời của Nghị định 08 là cần thiết thì cũng theo các chuyên gia, để thị trường trái phiếu doanh nghiệp có thể phục hồi.
Sẽ cần thêm nhiều giải pháp đồng bộ khác.
Thứ nhất, cần thêm nhiều giải pháp quyết liệt hơn từ doanh nghiệp để củng cố niềm tin của nhà đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp bất động sản cũng phải nỗ lực tái cơ cấu, tái cấu trúc sản phẩm.
Để đáp ứng nhu cầu thật của thị trường, đồng thời có biện pháp xử lý hàng tồn kho nhằm thu tiền về.
Để giải quyết những khó khăn hiện tại về dòng tiền.
Thứ hai, cơ quan quản lý cần có phương án đẩy nhanh giải quyết các thủ tục pháp lý cho các dự án bất động sản.
Thứ ba, tương tự như bài học từ việc xử lý khủng hoảng trái phiếu doanh nghiệp tại các nước khu vực như Hàn Quốc, Trung Quốc.
Việc hỗ trợ các doanh nghiệp tiếp cận được nguồn vốn, đặc biệt là nguồn vốn tín dụng.
Để giải quyết vấn đề thanh khoản ngắn hạn là rất quan trọng.
Những người trái chủ thì họ không có vấn đề gì trong cái câu chuyện này. Vì vậy tôi nghĩ là để cho một mang tính chất công bằng và để cho mang tính chất hợp lý thì bản thân các chủ đầu tư, tức là những người đã phát hành trái phiếu, thì họ phải có một cái cơ chế nào đó linh hoạt, mềm mỏng và thậm chí là mang tính chất có lợi cho những người trái chủ. Vì đây là một cái hình thức nếu người trái chủ họ hợp tác thì có nghĩa là họ cũng đang giúp mình.
Về dài hạn là chính phủ cần có những chính sách để thúc đẩy cái sự phát triển của các tổ chức tài chính.
Có năng lực, có kinh nghiệm để đầu tư vào các sản phẩm tài chính phức tạp như trái phiếu.
Khi xảy ra vấn đề thì nhà đầu tư tổ chức sẽ sẵn sàng ngồi lại đàm phán.
Bởi vì họ hiểu hơn về tình hình tài chính.
Họ phải hiểu rằng nếu doanh nghiệp hiện tại.
Khó khăn không thể trả nợ, nhưng nếu để họ thời gian thì họ sẽ có thể bán tài sản hay hồi phục sản xuất kinh doanh để trả nợ.
Việc ra đời của Nghị định 08 cũng cho thấy chính phủ đã rất nỗ lực.
Trong việc gỡ rối cho thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Việc bây giờ cần làm là các doanh nghiệp có thể tận dụng chính sách này.
Và vững vàng vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
Theo ước tính, trong năm 2023, giá trị đáo hạn trái phiếu doanh nghiệp.
Sẽ tăng 64% lên khoảng 252.000 tỷ đồng.
Trong đó quý I năm hai nghìn.
Sẽ có khoảng 31 tỷ đồng trái phiếu đáo hạn.